Lào Cai, vùng đất biên cương địa đầu của Tổ quốc, nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt.
Hơn 40 năm sau chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, Lào Cai từ một giải đất hoang vu, heo hút, vắng bóng người.
Nay đã chuyển mình mạnh mẽ, hình thành những bản làng, những phố nhỏ sầm uất.
Vượt qua khó khăn, thử thách, những con người nơi đây luôn đoàn kết, kiên trì bám làng, bám bản, xây dựng quê hương.
Họ không chỉ là những cột mốc sống, bảo vệ và khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Mà còn là biểu tượng về sức sống mãnh liệt ở vùng biên ải.
Nghe theo tiếng gọi của Đảng, năm 2007, ông Marcel Páo cùng 17 hộ dân ở xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Vượt cả trăm cây số đến thôn Lũng Pô, xã.
ông páu đã tự nhiên tìm kiếm cơ sở hạ tầng để xây dựng cột sống mới
Chứng kiến sự đổi thay từng ngày của vùng đất biên cương, ông Páo đã không khỏi xúc động.
Những ký ức của ngày đầu đặt chân đến Lũng Pô vẫn còn vẹn nguyên.
Từ một mảnh đất hoang tàn, đến nay đã được đầu tư cơ sở hạ tầng với đầy đủ điện, đường, trường, trạm.
Thường xuyên phải giáo dục động viên cho bà con ấy, phải cho con cái đi học tập.
Để không bỏ lỡ là đi học.
Họ tốt về sau này để mới phát triển được.

Toàn là học game bài nhiều.
Bây giờ là cuộc sống của bà con đây cũng ổn định.
Có đường, có điện, người dân dần quen với cuộc sống mới và an cư lạc nghiệp.
Khai thác lợi thế từ nguồn đất đai màu mỡ, người dân nơi đây đã mạnh dạn trồng hàng chục hectare cây ăn quả để tăng thu nhập.
Từ một vùng đất hẻo lánh, ít người biết tới, Lũng Pô nhiều năm nay đã trở thành điểm sáng về gìn giữ an ninh trật tự cũng như phát triển kinh tế.
Trong cái công cuộc xây dựng nông thôn mới thì bà con nhân dân thì đồng lòng.
Chính vì thế thì thôn Lũng Pô là một thôn về đích nông thôn mới sớm nhất đầu tiên của xã nhà.
Bà con đồng lòng ủng hộ, tức là cùng nhau tham gia xây dựng nông thôn mới.
Kế thừa truyền thống tốt đẹp của những thế hệ trước, các phong trào thanh niên khởi nghiệp đã có những bước chuyển biến mạnh mẽ.
Trên khắp các dẻo cao biên giới, nhiều mô hình đã tạo sự lan tỏa mạnh mẽ, góp phần tích cực thay đổi diện mạo nông thôn.
Năm 2011, anh Vù A Các tự nguyện đăng ký tham gia dự án làng thanh niên lập nghiệp tại xã biên giới Trịnh Tường, huyện Bát Sát.
Chuyển về nơi ở mới, khởi đầu với muôn vàn khó khăn.
Chàng thanh niên dân tộc Mông đã lựa chọn khởi nghiệp.
Với mô hình nuôi ong bắp cày và châu chấu.